Chương trình giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Trung lần thứ 5 sẽ diễn ra từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 11.
Tại huyện Phục Hòa, thành phố Cao Bằng và huyện Long Châu, thành phố Sùng Tả, khu tự trị dân tộc Choang, tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
Đây là hoạt động ý nghĩa góp phần tăng cường tình đoàn kết, hợp tác hiệu quả và đi vào thực chất giữa chính quyền địa phương.
Nhân dân và lực lượng bảo vệ biên giới hai nước Việt Trung, từ đó xây dựng một khu vực biên giới hòa bình, hữu nghị và phát triển.
Phóng viên truyền hình Nhân dân đã có buổi phỏng vấn Thiếu tướng Nguyễn Tiến Thắng, chủ nhiệm chính trị Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng về chương trình này. Vâng ạ, thưa đồng chí ạ, chương trình giao lưu hữu nghị biên giới Việt Nam Trung Quốc đã trải qua 4 lần tổ chức. Vậy đồng chí đánh giá như thế nào về ý nghĩa của chương trình này?